Dự trữ ngoại hối của Việt Nam hiện đạt gần 48 tỷ đô la Mỹ, cao hơn 2 tỷ đô la Mỹ so với con số công bố hồi tháng 11.
Đây là thông tin mới được Ngân hàng Nhà nước công bố.
Để có được dự trữ ngoại hối đạt mốc kỷ lục 48 tỷ đô la Mỹ, Ngân hàng Nhà nước đã áp dụng tỷ giá trung tâm.
Điều hành linh hoạt và trong diễn biến tỷ giá được dựa vào cung cầu thị trường, điều hành vĩ mô từng thời kỳ.
Việc áp dụng tỷ giá trung tâm từ đầu năm 2016 diễn biến thị trường tích cực.
Đồng thời, giải pháp này cũng giúp ngân hàng nhà nước thành công trong neo giữ tâm lý kỳ vọng tỷ giá.
Năm 2016 mua vào hơn 9 tỷ đô la Mỹ và từ đầu năm 2017 đến nay, Ngân hàng Nhà nước đã mua thêm được hơn 8 tỷ đô la Mỹ.
Nâng dự trữ ngoại hối lên hơn 48 tỷ đô la Mỹ.
Nhờ tỷ giá ổn định nên xuất khẩu đã tăng mạnh.
Tuy nhiên, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước nhấn mạnh.
Ngân hàng Nhà nước không chủ quan với mức.
với mức dự trữ này